Trong lúc làm nhiệm vụ phát hiện xe taxi có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác công an huyện Bắc Sơn ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra nhưng lái xe đã bỏ chạy.
Với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm, tổ công tác tiếp tục truy đuổi và bắt giữ được đối tượng trên chiếc taxi là Nguyễn Việt Linh.
Trú tại phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên. Tang vật thu giữ là 4 kg ma túy dạng đá.
Sau một thời gian điều tra, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt băng nhóm tội phạm nguy hiểm chuyên chặn ô tô trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua huyện Bình Sơn.
Đối tượng bị bắt giữ là Hồ Quang Huy, Ngô Thanh Sách, Trần Văn Truyền, Phùng Tấn Đạt và Nguyễn Hữu Hòa.
Vào tối ngày 7 tháng 1, nhóm đối tượng này điều khiển xe máy lạng lách đánh võng, sau đó chặn các phương tiện ô tô trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi để chấn lột tiền, gây náo loạn tuyến quốc lộ 1A.
Đáng nguy hiểm hơn, hành vi chặn xe trên tuyến quốc lộ 1A của nhóm đối tượng này đã gây ủn tắc giao thông, dẫn đến tai nạn liên hoàn, làm một người tử vong tại chỗ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu vừa cho biết đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Phạm Đình Duy và Nguyễn Thành Dân.
Cùng chú tại thôn Pa So, thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ về hành vi mua bán vận chuyển trái phép hàng cấm.
Hai đối tượng bị bắt giữ tại bến xe khách tỉnh thuộc phường Đông Phong, thành phố Lai Châu khi đang sử dụng ô tô vận chuyển 47,8 kg pháo nổ.
Các đối tượng khai nhận đã sang Trung Quốc mua toàn bộ số pháo trên và vận chuyển về Việt Nam qua đường tiểu ngạch nhằm kiếm lời.
Từ tin tố giác của quần chúng nhân dân, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã phối hợp bắt quả tang 18 đối tượng đang hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại mảnh đất trống thuộc ấp 3 xã Tân Lộc Bắc, huyện Thới Bình.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và thu giữ một số tăng vật liên quan.
Gồm 4 con gà đá độ, 2 cặp cựa sắt, 9 điện thoại di động, 10 xe máy và thu giữ trên người các đối tượng 3 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết tụ điểm đá gà trên đã hoạt động trong một thời gian khá lâu, gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, từ ngày mai, triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý sẽ được tổ chức tại tỉnh Lạng Sơn.
Đây là thông tin đã được Bộ Thông tin và Truyền thông công bố trong buổi họp báo ngày hôm nay.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, Lạng Sơn là địa bàn biên giới giáp với Trung Quốc.
Nên việc tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày những tài liệu lịch sử chứng minh Hoàng Sa, Trường Sa thuộc về Việt Nam có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Việc trưng bày triển lãm là dịp để tuyên truyền rộng rãi về chủ quyền lãnh thổ của nước Việt Nam.
Khơi dậy lòng yêu nước và niềm tự hào về truyền thống với quyết tâm bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 18 tháng 1 năm 2020.
Chuyển sang phần tin quốc tế, sau khi bị đánh bom tại lãnh sự quán ở Afghanistan.
Đất nước Pakistan một lần nữa lại bị rung chuyển khi một vụ đánh bom khác lại xảy ra vào ngày hôm nay.
Tại khu vực bên ngoài trung tâm vaccine bại liệt tại thành phố Quetta, phía nam nước này.
Ít nhất 15 người thiệt mạng và 10 người khác bị thương trong một vụ đánh bom.
Trong số nạn nhân thiệt mạng có 13 nhân viên cảnh sát và hai dân thường.
cảnh sát và nhân viên cứu hộ đã khai thác
Đã có mặt tại hiện trường ngay sau khi vụ nổ xảy ra.
Hiện chưa có ai đứng ra nhận trách nhiệm đối với vụ tấn công này.
Do lo ngại các cuộc tấn công nhằm vào các trung tâm tiêm chủng. Police suspect it was suicide attack.
Hiện nhiều bậc cha mẹ ở Pakistan đã từ chối tiêm chủng bắt buộc.
Còn tại Thổ Nhĩ Kỳ, ngày hôm nay nhà chức trách nước này đã bắt giữ 3 công dân người Nga.
Bị nghi có liên hệ đến tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trong các cuộc bố ráp.
Diễn ra một ngày sau vụ đánh bom tự sát tại Istanbul.

Cảnh sát đã thu giữ nhiều tài liệu và đĩa CD tại nơi các nghi phạm lẩn trốn.
Theo chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ, các nghi phạm này có liên hệ với những phần tử IS.
Ở các vùng chiến sự, tham gia cung cấp hậu cần cho IS.
Lực lượng cảnh sát cũng xác nhận ba người Nga bị bắt do nghi dính líu đến IS.
Được biết, vụ đánh bom tự sát xảy ra tại thành phố Istanbul hôm 12 tháng 1.
khiến 10 du khách thiệt mạng và 15 người bị thương.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo